Trong một diễn biến liên quan, Quốc vương Jordani Abdullah đệ nhị hôm qua đã gặp giám đốc điều hành.
Chương trình Lương thực Thế giới WFP Cindy McCain tại Amman để thảo luận về vấn đề cung cấp viện trợ nhân đạo khẩn cấp cho Gaza.
Quốc vương Jordani Abdullah đệ nhị bày tỏ sự cảm kích, đồng thời nhấn mạnh vai trò quan trọng của WFP.
Trong công tác điều phối hoạt động cung cấp thực phẩm, nước uống, thuốc men và nhiên liệu cho vùng lãnh thổ của Palestine đang bị bao vây.
Ông Abdullah cũng nhấn mạnh những nỗ lực không ngừng của nước này trong việc cung cấp hàng cứu trợ, hỗ trợ y tế và nhân đạo cho khu vực bị chiến tranh tàn phá.
Về phần mình, bà McCain đánh giá cao Jordani vì vai trò quan trọng của quốc gia Trung Đông trong quá trình hợp tác với WFP.
Để giải quyết các vấn đề nhân đạo cũng như bảo vệ sự ổn định trong khu vực và tạo điều kiện hỗ trợ sống còn cho Gaza.
Tổng giám đốc điều hành WFP cũng kêu gọi bảo vệ dân thường và cơ sở hạ tầng dân sự.
Đồng thời đảm bảo nguồn cung cấp thực phẩm, thuốc men và hỗ trợ khẩn cấp được duy trì cho Gaza.
Hiện tất cả bệnh viện trên khắp Gaza đang cạn kiệt nhiên liệu dự trữ, khiến tính mạng của hàng nghìn bệnh nhân gặp nguy hiểm.
Và làm trầm trọng thêm tình hình nhân đạo vốn đã rất nghiêm trọng tại khu vực xung đột này.
Liên Hợp Quốc ước tính cần khoảng 100 xe tải chở hàng viện trợ mỗi ngày để đáp ứng nhu cầu của Gaza.
Nơi hơn 4.600 người đã thiệt mạng trong những cuộc không kích của Israel và hơn 1 triệu người phải rời bỏ nhà cửa.